Địa chỉ với số tiền hơn 30 triệu đồng để bán kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ngân Sơn tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời gian qua, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập tại các điểm kinh doanh dịch vụ karaoke.
Nhà nghỉ, nhà cho thuê để sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngày càng có chiều hướng gia tăng và gây ảnh hưởng đến tình hình trật tự an toàn xã hội.
Khiến cho dư luận lo ngại bất an.
Lực lượng công an ở nhiều địa phương đã có nhiều biện pháp quyết liệt.
Đấu tranh góp phần làm giảm thực trạng này.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV tại tỉnh Bạc Liêu.
Đây là những tang vật lực lượng công an thu giữ khi bắt quả tang 14 đối tượng.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại một nhà trọ trên địa bàn thị trấn Châu Hưng.
Huyện Vĩnh Long, tỉnh Bạc Liêu.
Gồm hai bịch ni lông chứa chất ma túy, một bộ dụng cụ để sử dụng ma túy.
Một điện thoại di động, một bộ loa, laptop.
Theo kết quả điều tra, 14 đối tượng trên đều trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Và cùng nhau thuê nhà trọ mua ma túy về sử dụng.
Còn đây là hiện trường khi lực lượng công an bất ngờ kiểm tra đột xuất.
Một cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke trên địa bàn phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Hàng chục nam nữ trong độ tuổi thanh thiếu niên đang trong tình trạng không tỉnh táo do sử dụng chất ma túy.
Nhiều đĩa xứ chứa chất bột ma túy đang sử dụng giang dở, hàng chục viên thuốc lắc, thậm chí có cả súng quân dụng.
Chỉ tính riêng trong 6 tháng đầu năm 2022, lực lượng công an toàn tỉnh đã đấu tranh, triệt phá 58 vụ.
Liên quan 168 đối tượng tội phạm và vi phạm pháp luật về ma túy, thu giữ trên 350 gram methamphetamine.
Đây là hồi chuông báo động cho lực lượng chức năng trong công tác đấu tranh triệt phá tội phạm và tệ nạn nguy hiểm này.
Thời gian qua thì lực lượng cảnh sát ma túy phối kết hợp với phòng cảnh sát ma túy và công an các xã phường đấu tranh triệt xóa.
Tổng số là 10 điểm ma túy ở trên địa bàn của thị xã.
Trong đó thì có nhiều điểm là các đối tượng lợi dụng cái nhà trọ lưu trú để chúng hoạt động mua bán ma túy rồi tổ chức sử dụng ma túy.
Cũng được sự đồng tình ủng hộ của người dân, cung cấp nhiều thông tin để cơ quan điều tra tiến hành đấu tranh triệt xóa.
Những cái vụ vi phạm tệ nạn xã hội liên quan về ma túy.
Thực tế hiện nay cho thấy, công tác tham gia tố giác tội phạm ở địa bàn dân cư của người dân nhìn chung vẫn còn một số hạn chế nhất định.
Người dân vẫn còn khá e ngại khi tố giác tội phạm.
Do đó, việc tuyên truyền, phổ biến pháp luật ở địa bàn dân cư, nhất là tuyên truyền nâng cao tinh thần cảnh giác trước phương thức thủ đoạn hoạt động.
Của các loại tội phạm, phát động mạnh mẽ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở từng xã, phường, khóm ấp là một trong những biện pháp hữu hiệu.
Góp phần phòng ngừa xã hội, đấu tranh, kiềm chế, kéo giảm tội phạm, trong đó có tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn trong thời gian tới. Lực lượng công an toàn tỉnh quyết tâm quyết liệt đấu tranh triệt xóa, nhất là đối với.
Điểm, tụ điểm phức tạp về ma túy và tại các cơ sở ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự mà có hành vi vi phạm pháp luật về ma túy, mà đặc biệt nữa là đối với các đối tượng chủ mưu cầm đầu để xử lý nghiêm trước pháp luật. Công an cơ sở làm tốt công tác rà soát, thống kê, quản lý chặt chẽ đối với người nghiện và người sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng cường công tác vận động người nghiện cai nghiện tự nguyện hoặc là lập hồ sơ đề nghị đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an, cần có sự chung tay của toàn thể nhân dân, góp phần hạn chế đến mức thấp nhất tác hại của ma túy gây ra.
Cho toàn xã hội.
Nhất là đối với lứa tuổi thanh thiếu niên.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Lý Văn Hưởng.
Trú tại xã Cư Giang, huyện Iaka, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người. Nạn nhân trong vụ án này là bà Hoàng Thị Vững, là chị dâu của Hưởng.
theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày sáu tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một do vợ và hai con phải đi cách ly tập trung để phòng chống dịch covid mười chín

Nên Hưởng ở nhà một mình buồn chán đã uống rượu. Đến khoảng 1 giờ sáng, Hưởng cho rằng bà Vững đã chôn sống hai người con của mình.
Nên đã cầm dựa xông vào nhà chém hai nhát trúng vào đỉnh đầu bà Vững. Bà Vững sau đó được người nhà đưa đến bệnh viện cấp cứu với tỷ lệ thương tật ở phần đầu là 2%.
Công an huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai vừa bắt giữ 27 thanh thiếu niên liên quan đến vụ đánh nhau gây rối trong đêm ngày 23 tháng 6 tại thôn Tân Lập, xã.
công an huyện yaka rai tỉnh gia lai vừa bắt giữ hai mươi bảy thanh thiếu niên liên quan đến vụ đánh nhau gây dối trong đêm ngày hai mươi ba tháng sáu tại thôn tân lê